Sáng nay ngày 12 tháng 11, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.252 ca.
1.252 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 1.091 ca, số ca còn đang điều trị là 126 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.540 người.